Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tp Hcm vừa phẫu thuật bóc tách thành công khối u màng não có kích thước lớn gần 59 x 74 mm cho bệnh nhân nữ 45 tuổi là chị NTTL, quê ở tỉnh Trà Vinh.
Được người thân giới thiệu, chị NTTL, 45 tuổi, quê ở Trà Vinh đến thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á vào ngày 5 tháng 4 năm 2024 trong tình trạng đau đầu, yếu nhẹ nửa người bên trái.
Theo lời kể của bệnh nhân, 2 tháng nay bệnh nhân luôn trong tình trạng đau đầu, suy giảm trí nhớ, vận động yếu 1/2 người bên trái, sinh hoạt đi lại khó khăn, ảnh hưởng đến công việc.
Qua thăm khám và chụp cộng hưởng từ mRI sọ não, bác sĩ phát hiện khối u trong não ở bán cầu bên phải, kích thước gần 59 x 74 mm.
Các bác sĩ nhận định trên hình ảnh đây là khối u màng não, khối u có kích thước lớn gây chèn ép dẫn đến suy giảm chức năng thần kinh, chèn ép não, đe dọa nguy hiểm đến tính mạng và nguy cơ tàn tật.
Sau khi tư vấn và nhận được sự đồng ý từ gia đình bệnh nhân, ca phẫu thuật lấy hoàn toàn khối u được tiến hành.
Ekip các bác sĩ khoa ngoại thần kinh sọ não cột sống 1 đã bóc tách thành công toàn bộ khối u, bảo tồn nguyên vẹn màng não cũng như nhu mô não mà không làm ảnh hưởng đến chức năng thần kinh.
Vùng não quan trọng và lấy mẫu tổ chức u để làm xét nghiệm giải phẫu bệnh.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân được chuyển qua khoa ngoại thần kinh sọ não cột sống 1 để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Hiện tại, tình hình sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định, chức năng thần kinh được cải thiện, vết mổ khô, bệnh nhân được hướng dẫn tập vật lý trị liệu để phục hồi chức năng đi lại.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Trương Thái Dương, trưởng khoa sọ não cột sống 1, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Thành phố Hồ Chí Minh cho biết. Bệnh nhân đây á là khi mà ở nhà á, là chị chỉ có cái dấu hiệu á là yếu nửa người phía bên phải. Khi đi đứng á, đi vẫn đi được, vẫn đi được được, nhưng mà cảm giác đi nửa người bên phải nó không có vững. Đi loạng choạng loạng choạng đó, không có vững được. Là biểu hiện thì nửa yếu nửa người phía bên phải đó. Cộng với có thêm đó là.
Trong thời gian gần đây á thì đau đầu nhiều, đau đầu ngày càng nhiều.
Là một. Cái thứ hai nữa là cái trí nhớ của chị á, chị nói là chị không thể nhớ được giống như trước đây.
Về cái mặt trí nhớ có mức độ suy giảm á. Chị mới đi khám bệnh.
Thì mới khám bệnh á, thì vào phòng khám á, thì tụi mình khám thì tụi mình thấy thứ nhất là có đau đầu, thứ hai á, có yếu nhẹ nửa người phía bên phải.
Thì lúc đó mới tiến hành, mới nghi ngờ là có một cái gì đó nó thương tổn ở trong cái hệ thần kinh trung ương đó.
Thì tụi mình cho đi chụp cái MRI, cái sọ não.
Chụp cái MRI sọ não á thì mình mới phát hiện là nó có một cái khối u khá là to ở bán cầu não phải.
Cái kích thước trên.
MRI thì tụi mình đọc á, là khoảng 6 x 7 cm á.
Nó khá là khu trú, nó tròn đều, khá là khu trú.
Vấn đề là nó chiếm chiếm cái bán cầu phải nó rất là lớn.
Thì nhận định về mặt hình ảnh á thì tụi mình nghĩ rằng nó đây là một cái khối u màng não.
Về mặt hình ảnh thì cho phép mình chẩn đoán là khối u màng não.
Nhưng về mô học á, mà chẩn đoán chính xác nhất trong bệnh lý này á, thì mình phải lấy ra.
Rồi mình đi xét nghiệm.
Thì mình mới biết được.
Chính xác là nó có phải là u màng não hay không.
Mình có cái bằng chứng trực tiếp bằng xét nghiệm đó.
Nhà báo. Dạ. À.
Sau đó thì ca này tụi mình có tư vấn bệnh nhân thì tụi mình mới tiến hành mổ.
Mở xương sọ ra.
Mở cái màng cứng ra.
Thì tụi mình thấy cái não nó phù rất là nhiều.
Gần như khối nó đè ép, nó làm cái não nó bị thương tổn, nó phù rất là nhiều.
Và cái khối u nó bám vào hết cái phần cái màng màng não.
Màng não là một cái màng nó khá là dày mà nó.
Cái nào lại đó.
Sau đó tôi mới tiến hành cắt cắt những cái u này.
Cắt từng mảnh, từng mảnh nhỏ.
Thì nó tùy thuộc vào cái khối u.
Nếu khối u mà nó kích thước nhỏ.
Nó không xâm lấn nhiều.
Thì mình có thể cắt một lần tròn hết khối u.
Nhưng mà trong trường hợp này á, thì bởi vì nó lớn quá.
Nó rất là to, rất là lớn.
Cho nên cái việc mà mình loại bỏ nó một lần.
Bằng phương án là cắt một lần lấy hết tròn một cái khối u.
Là.
Không có thể thực hiện được, nó sẽ làm cho mình bị tổn thương cái não nhiều hơn.
Nên tụi mình phải cắt nhỏ từng phần, từng phần, từng phần khối u.
Đó lý do vì sao mà mổ cái u này nó khá là lâu so với bình thường là vậy đó.
Bởi vì nếu như mà mình mổ nhanh hoặc là mình mổ lấy khối u nó hoàn toàn một lần.
Thì cái nguy cơ nó bị tổn thương não nó sẽ tăng lên.
Nó sẽ làm chảy máu não, dập não.
Nó sẽ làm tổn hại những cái mô xung quanh.
Và hậu quả của nó gây ra là yếu liệt vận động.
Nó sẽ yếu nửa người phía bên phải.
Yếu hoàn toàn so với thuốc mổ liền.
Cái nguy cơ nó xảy ra rất là cao.
Rồi là nó xuất huyết não rất là cao.
Cho nên cái lựa chọn phương án là cắt cắt u từng phần nhỏ nhỏ nhỏ nhỏ để mình giải áp cái não.
Để mình lấy.
Một cái may mắn đó là mình thực hiện được cái ca mổ thì gần như là mình cắt được hết toàn bộ khối u luôn.
Về mặt đại thể.
Khi mình sử dụng máy máy móc để mình cắt á.
Gần như là mình cắt được hết hoàn toàn cái khối u.
Rồi sau sau hậu phẫu thì bệnh nhân tỉnh táo hơn, phục hồi được tốt hơn.
Là hiện tại bây giờ thì bệnh nhân có thể đứng, đi, nói chuyện, ăn uống, trao đổi với người nhà là một cách là khá là thoải mái.
Thì đối với cái loại u này á, nó về hình ảnh nó là u màng não.
Nhưng mà giống như mình nói vậy, mình cần một kết quả giải phẫu bệnh.
Thì cái kết quả giải phẫu bệnh đó là mình đưa cái khối u này.
Mình đưa đi làm xét nghiệm về mặt hình ảnh, cấu trúc.
Thì cho thấy rằng đây là một cái u màng não.
Rất hay.
Thì đối với cái u màng não á thì nó như thế này.
Nó là một cái khối u nó xuất phát tại não.
Mà nó do những cái hạt mạng nhện á.
Nó tự nó biến đổi.
Nó tăng sinh cấu trúc.
Dần dần dần dần.
Nó hình thành một khối u.
Thì đa số nó không có phát triển nhanh.
Và cái này nó sẽ phát triển theo thời gian rất là lâu.
Phải tính theo vài năm.
Mà tính hàng năm á.
Nó mới có thể có một khối u như vậy được. Ừ.
Thì cái khối u mà u màng não á.
Thì nó có thể nó xuất phát tai não.
Tùy vào cái vị trí để mình có những cái tên.
Tên gọi nó thích hợp từng vùng.
Ví dụ như là trong trường hợp này thì tụi mình gọi là u màng não bán cầu.
Hay là gọi là u màng não vòm não.
Mà có mấy cái u á.
Thì nó lại xuất phát ở cái vị trí sàn sọ chẳng hạn.
Hoặc là vị trí não thất.
Cũng có cái u màng não nó xuất phát là từ tủy sống.
Thì tùy cái vị trí để mình gọi nó có cái tên phù hợp.
Nhưng mà đa số cái nhóm này.
Đa số là nó là lành tính.
Nó chỉ có một cái tỷ lệ khoảng gần 2.
20% là cái u màng não.
Là nó ác tính rồi.
Nó chỉ có 20% nó ác tính thôi.
Đa số nó là lành tính.
Hơn 80% nó là lành tính.
Thì đối với cái phương án mà phẫu thuật á.
Thì mình khi mình lấy ra.
Mà kết quả nó là u mà u lành tính á.
Thì gần như là cái bệnh của bệnh nhân được loại bỏ.
Mà có một cái tỷ lệ tái phát rất là thấp.
Nó khoảng hơn 10% nó tỷ lệ tái phát thôi.
Nó khác với cái u màng não mà ác tính.
Ác tính thì có thể là cái tỷ lệ tái phát.
Nó cao hơn.
nó đến ba bốn mươi
Thì nếu như mà trường hợp mà u màng não.
Một kết quả giải phẫu bệnh nó là ác tính.
Thì tụi mình mới sử dụng cái phương án là mình sẽ xạ trị thêm.
Hóa trị xạ trị thêm cho bệnh nhân.
Nhưng đối với trong trường hợp này.
Đó là cái u màng não lành tính.
Mặc dù nó cái thể không điển hình type 2.
Thì cần thiết thì tụi mình sẽ.
Tiến hành xả thì.